Chiến dịch phủ sóng camera đang được thực hiện tại nhiều thành phố lớn với hy vọng giúp kéo giảm tội phạm.
Kiểm soát trật tự giao thông, nâng cao chất lượng sống và hình ảnh văn minh của cư dân đô thị.
Mới đây tại chợ thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cũng đã bắt đầu cho lắp đặt các camera an ninh.
Tại một số khu vực là điểm nóng về mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đây được xem là một giải pháp tích cực nhằm hỗ trợ các lực lượng chức năng.
Trong việc lập lại trật tự ở ngôi chợ trung tâm của thị xã này.
Thời gian trước đây, khu vực chợ Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước từng bị báo động về tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Với nhiều vụ tích trữ buôn bán thực phẩm bẩn bị lực lượng chức năng phát hiện.
Nhưng giờ đây thì mọi chuyện đã khác.
Sự xuất hiện của những chiếc camera an ninh góp phần kiểm soát và ngăn ngừa đối với nạn thực phẩm bẩn.
Khiến người dân yên tâm hơn khi mua thực phẩm tại chợ.

vì các tiểu thương có camera thì trong buôn bán nó phải cẩn thận hơn
Không chỉ có người dân đồng tình mà các tiểu thương bên trong khu chợ cũng rất hưởng ứng.
Đối với mô hình lắp camera an ninh này.
Họ cho biết việc lắp đặt camera giám sát là hợp lý, không chỉ có lợi cho người dân mà còn có lợi cho tiểu thương.
Đặc biệt là những tiểu thương làm ăn chân chính.
Góp phần chấn chỉnh các hoạt động mua gian bán lận, đồng thời bảo đảm an toàn tài sản cho mọi người. Quản lý chợ mà lắp camera thì cũng có lợi, nhất là con buôn, thương buôn này nè, không sợ mất mát hư hao về tài sản của mình. Thứ nhất, và thứ hai nữa là người dân đi chợ cũng yên tâm, bảo đảm là thực phẩm là an toàn, vệ sinh thực phẩm an toàn, không có sợ là trộn hóa chất hay là hoặc là thịt nguội này kia nọ.
Dù mới được lắp đặt chưa lâu nhưng kết quả kiểm tra.
Theo dõi, ý thức của tiểu thương đã bắt đầu được nâng lên rõ rệt.
Nhất là các hoạt động liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo dự kiến, ban quản lý sẽ lắp đặt khoảng 10 camera tại các khu vực nhà lồng chợ.
Hứa hẹn góp phần ngăn ngừa nạn thực phẩm bẩn và kiểm soát nguy cơ về an toàn cháy nổ, vệ sinh môi trường. Thì sắp tới đây thì cái việc mà để lắp đặt thêm thì ban quản lý chợ sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và lực lượng công an phường để tiếp tục mời gọi các hộ tiểu thương để tham gia cùng với ban quản lý chợ để lắp đặt thêm các cái địa điểm cần phải.
Trong điều kiện nguồn nhân lực còn mỏng.
Những chiếc mắt thần sẽ là sự bù đắp rất lớn những lỗ hổng trong việc giám sát.
Quản lý hoạt động buôn bán của tiểu thương.
Hơn nữa, sự tham gia của các tiểu thương đối với mô hình này sẽ vừa góp phần thực hiện xã hội hóa.
Vừa thể hiện sự đồng thuận của người dân với mô hình hiệu quả này.